Giúp kiểm soát khán giả vào xem bóng đá tại sân vận động? Góc nhìn chuyên gia hôm nay sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn về vấn đề này. Thủy cung lớn nhất Trung Đông mở cửa đón khách. Xin được kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Về an ninh trật tự xã hội, dân sinh và những vấn đề đang được dư luận quan tâm.
Thưa quý vị, vào tối ngày 11 tháng 11 vừa qua, trong trận đấu giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và Nhật Bản.
Lần đầu tiên, việc kiểm soát khán giả vào sân được thực hiện bằng ứng dụng tích hợp trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Kết quả cho thấy có hơn 6.000 khán giả đã sử dụng căn cước công dân gắn chip qua cổng.
Và điều này đã làm giảm tải cảnh xếp hàng chen chúc và tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Và ngày hôm nay vào lúc 19 giờ thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ có trận đấu với Ả Rập Xê Út bảng B.
Vòng loại World Cup năm 2022 khu vực châu Á.
Và khán giả sẽ cần phải làm gì, lưu ý những gì để được vào sân xem trận bóng đá này?
Và cụ thể, việc vận hành và thiết lập dữ liệu sử dụng căn cước công dân gắn chip sẽ ra sao?
Chuyên gia trực tiếp của chương trình sẽ gửi đến quý vị những thông tin cụ thể.
Và trước khi vào nội dung chi tiết thì mời quý vị cùng đến với phần điểm nóng về an ninh trật tự.
Trước diễn biến dịch COVID-19 tiếp tục phức tạp, Hà Nội là địa phương tiếp theo triển khai thí điểm cách ly điều trị F1, F0 tại nhà.
Dự kiến toàn bộ 10 phường ở quận Nam Từ Liêm cho phép F1 cách ly tại nhà.
Tại quận Hà Đông có 4 nhóm đối tượng đủ điều kiện cũng được cách ly tại.
Tới đây, Hà Nội sẽ không đưa F0 không triệu chứng vào bệnh viện điều trị tập trung mà sẽ thành lập trạm y tế lưu động để hỗ trợ, theo dõi và điều trị tại nhà.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung, tiếp tục đề nghị truy tố Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba cùng 22 bị can khác về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Theo kết luận điều tra bổ sung, Nguyễn Thái Luyện và các đồng phạm đã thành lập 22 pháp nhân, vẽ ra.
28 dự án bất động sản không có thật tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận.
Rồi phân lô tách thửa trái pháp luật để bán cho 5.671 người, chiếm đoạt 2.400.
Một đường dây mua bán ma túy từ Lào qua cửa khẩu Cầu Treo, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh và thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An triệt phá.
Bắt giữ đối tượng Trần Nguyễn Hồng Lĩnh, trú tại tỉnh Hà Tĩnh, đang vận chuyển 12 bánh heroin.
Lĩnh là đối tượng đã có hai tiền án về tội ma túy, vừa mới ra tù vào năm ngoái.
Linh khai nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng người Đài Loan với giá 100 triệu đồng.
Tại bản Pàn, xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Công an huyện Sông Mã phối hợp với Công an xã Nậm Ti.
Phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Lò Văn Xiên, chú tại huyện Sông Mã và Lường Văn Phú, chú tại huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Đang vận chuyển 1.200 viên ma túy tổng hợp. Xiên và Phú đều đã có tiền án về ma túy.
Với hành vi cướp tài sản, 5 bị can Lê Cước, Dương Tấn Dũng, Trần Long, Nguyễn Xuân Lĩnh và Ngô Văn Công.
Quê ở tỉnh Phú Yên, tạm trú tại xã Long Tân, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, đã bị công an huyện Nhân Trạch khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó bị tạm giữ phương tiện do vi phạm, Cước đã gọi điện cho Lĩnh yêu cầu mang dao cho Cước.
Sau đó, Lĩnh gọi thêm Dũng, Long và Công mang theo hung khí kéo đến trụ sở công an.
Đuổi đánh một công an viên đang trực, đập phá làm hư hỏng một số tài sản trong trụ sở công an, rồi cướp chiếc xe máy đang bị tạm giữ.
Thưa quý vị, vấn đề học thêm và dạy thêm đã được nhắc đến nhiều và đây cũng là câu chuyện luôn nhận được sự quan tâm của dư luận.
Nhu cầu dạy thêm và học thêm là một thực tế.
Cả với lý do chính đáng và không chính đáng.
Vâng, dạy thêm chính đáng là dạy thêm giúp cho những học sinh học yếu hoặc là những học sinh khá giỏi.
Có nguyện vọng muốn được phát triển hơn nữa bằng chính lao động chuyên môn của nhà giáo.
Còn dạy thêm không chính đáng là hình thức dạy mang tính cưỡng ép bắt buộc học sinh của một bộ phận giáo viên.
Và đây là vấn đề đang được đông đảo cư dân mạng bàn luận trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay.
Và xin mời quý vị các bạn hãy cùng theo dõi.
Mới đây, có rất nhiều quan điểm được đưa ra từ phía cư dân mạng.
Xung quanh vấn đề việc dạy thêm, học thêm lợi hay hại luôn phụ thuộc vào cả giáo viên và học sinh.
Tuy nhiên, để quản lý tốt việc dạy thêm, học thêm, thiết nghĩ công tác kiểm tra, thanh tra dạy học thêm.
Cần làm đồng bộ, thống nhất, thay vì cấm đoán nên có quy định cụ thể để hoạt động dạy thêm, học thêm được công khai, minh bạch.
Là học sinh cuối cấp, chúng em cần rất nhiều kiến thức, kỹ năng để tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thi đỗ vào các trường đại học.
Vì vậy, việc học thêm để bổ trợ cho kiến thức trên lớp là hoàn toàn hợp lý, xuất phát từ nhu cầu của chúng em.
Việc dạy thêm có hai mặt lợi và hại.
Mặt lợi là khi giáo viên giúp học sinh tiến bộ hơn, hiểu sâu hơn về môn học mà học sinh muốn tìm hiểu.
Còn nếu giáo viên dạy thêm sai cách, chèn ép học sinh, trù dập học sinh không đi học thêm thì đó lại là điều đáng lên án.
Bản chất của dạy thêm, học thêm không xấu vì nó giúp bổ sung kiến thức bị thiếu hụt, bồi dưỡng bản thân.
Dạy thêm, học thêm chỉ xấu khi có một bộ phận giáo viên ép buộc, lôi kéo, dọa nạt học sinh phải học thêm.
Trước vấn đề này, trên diễn đàn mạng xã hội, cư dân mạng cũng như nhiều phụ huynh, giáo viên cho rằng.
Dạy thêm cần được sớm đưa vào danh mục ngành nghề kinh doanh có điều kiện để hoạt động này diễn ra công khai, minh bạch và có kiểm soát.
Đồng thời, Bộ Giáo dục Đào tạo nên xây dựng quy định cụ thể và giao trách nhiệm quản lý xuống từng địa phương, thậm chí là từng trường học.
Địa phương phải có trách nhiệm giám sát và xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm đạo đức nhà giáo.
Tôi nghĩ nên đưa việc dạy thêm vào kinh doanh dịch vụ.
Việc dạy thêm cho học sinh kém, không theo được trên lớp và nâng cao cho học sinh giỏi để phát triển tư duy không có gì là xấu cả.
Vấn đề dạy thêm, học thêm nên tiếp cận theo ba hướng: nhu cầu người học, nhu cầu người dạy, minh bạch, công bằng trong học sinh.
Cần có bộ quy định rõ ràng, có cơ quan quản lý trực tiếp các thông tin lớp học, cơ sở vật chất, chứng nhận giáo viên, chương trình giảng dạy và xử lý mạnh những trường hợp vi phạm.
Theo dõi vấn đề này, nhiều cư dân mạng bày tỏ ý kiến, quan điểm về việc nếu nhìn nhận ở góc độ cung cầu theo hướng tích cực thì đây cũng là giải pháp tốt đối với ngành giáo dục.
Dạy thêm không sai, dạy thêm chỉ sai khi giáo viên coi việc dạy học chính ở trường thành phụ và đối xử giữa học sinh không học thêm và học thêm môn mình phụ trách.
Cần thấy rằng không phải giáo viên dạy thêm đều xấu. Chúng ta đang nhìn việc học ở góc độ tiêu cực mà chưa nhìn thấy ở mức độ tích cực trên cơ sở thực tiễn.
Dạy thêm, học thêm là một nhu cầu có thật của cả giáo viên lẫn học sinh. Dạy thêm là để trang trải cuộc sống, nâng cao đời sống, còn học thêm cũng có nhiều lý do, có thể nâng cao kiến thức đã học, bổ sung kiến thức.
Mọi ngành nghề đều làm thêm để tăng thu nhập kiếm sống. Tại sao giáo viên lại không được dạy thêm?
Vấn đề đặt ra là các nhà quản lý phải tìm ra cách ngăn chặn việc lợi dụng dạy thêm, học thêm để trục lợi.
Chia sẻ với báo chí trong phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Nguyễn Kim Sơn mới đây, liên quan vấn đề dạy thêm, học thêm, Bộ trưởng trả lời.
Bộ đang đề nghị bổ sung dạy thêm vào danh mục ngành nghề kinh doanh có điều kiện. Bộ trưởng Sơn cũng nêu quan điểm nói việc dạy thêm, học thêm vẫn cần giải pháp chuyên môn.
Đổi mới giảng dạy một số môn đang theo tinh thần tự học, sáng tạo.
Thời gian tới, ngành giáo dục sẽ tính đến lộ trình thi trung học phổ thông theo hướng đổi mới nhằm hạn chế việc dạy thêm.
Có thể nói, dạy thêm, học thêm là nhu cầu chính đáng và có thật của cả người dạy và người học.
Nếu tổ chức đúng nguyên tắc, việc dạy thêm, học thêm sẽ mang lại mục tiêu củng cố, nâng cao kiến thức cho học sinh.
Vậy, quản lý dạy thêm, học thêm sao cho hiệu quả và hiểu đúng?
Suy nghĩ và quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, quy định về đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông đã là quy định bắt buộc và người dân đã thực hiện từ nhiều năm nay.
Chiếc mũ bảo hiểm đã góp phần không nhỏ trong việc giảm chấn thương nghiêm trọng trong các vụ tai nạn giao thông. Vâng ạ.
Trong khi ý thức của đa phần người dân thì đều chấp hành nghiêm túc, thì thực tế tại các vùng nông thôn, người dân vẫn vô tư không đội mũ bảo hiểm khi mà tham gia giao thông.
Vấn đề này đã nhiều lần được phản ánh.
Thế nhưng quy định về đội mũ bảo hiểm vẫn tiếp tục bị bỏ qua.
Và phóng viên câu chuyện giao thông ngày hôm nay sẽ trải nghiệm thực tế tại một số địa bàn nông thôn ngoại thành Hà Nội để cùng tìm hiểu về câu chuyện này. Nếu như tại các quận nội thành, tỷ lệ người dân chấp hành mũ bảo hiểm rất cao, thì tại vùng nông thôn dường như chiếc mũ bảo hiểm đã bị lãng quên. Trên các tuyến.
nếu như tại các quận nội thành tỷ lệ người dân chấp hành mũ bảo hiểm rất cao thì tại vùng nông thôn dường như chiếc mũ bảo hiểm đã bị lãng quên

Người dân vô tư không đội mũ bảo hiểm tham gia giao thông. Trước khi tham gia.

người không đội mũ bảo hiểm là rất ít

Và thiết lập dữ liệu ra sao cũng như là những hướng dẫn lưu ý khán giả vào sân trong trận đấu giữa Việt Nam và Ả Rập Xê Út diễn ra vào chiều.
người phụ nữ này chở ba con nhỏ phía sau cả bốn mẹ con đều đầu chân
mũ bảo hiểm đâu nữa cả mấy mẹ con không đội
tại vì đi ở trong làng này nên mọi người cũng hay không hay đội
Hợp thông tin hai mũi vaccine là 3.198 người. Người sử dụng thẻ gắn chip được tích hợp một mũi tiêm là 1.637. Số người sử dụng căn cước công dân chưa tích hợp thông tin mũi tiêm nhưng có giấy xét nghiệm.
Covid 19 và giấy xác nhận.
tại vì đi ở trong làng này nên mọi người cũng hay không hay đội
Hình thức này cũng khá là mới mẻ đối với nhiều người ở Việt Nam. Vậy thì đồng chí có thể có những cái phân tích cụ thể để nhiều người có thể nắm được rõ hơn. Xin cảm ơn câu hỏi của biên.
Tập viên, xin kính chào quý khán giả. Có thể nói rằng là.

lý do nhà gần được hầu hết người dân nêu ra để lý giải cho việc không cần đến chiếc mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông

thì đa phần là lỗi người dân vô tư không đội mũ bảo hiểm tham gia giao thông

câu chuyện chức mũ bảo hiểm bị lang quên tại địa bàn huyện sóc sơn
thì đa phần là lỗi người dân vô tư không đội mũ bảo hiểm tham gia giao thông
hà nội chốt chặn tại địa bàn huyện sóc sơn
thì đa phần là lỗi người dân vô tư không đội mũ bảo hiểm tham gia giao thông
hà nội chốt chặn tại địa bàn huyện sóc sơn

thì đa phần là lỗi người dân vô tư không đội mũ bảo hiểm tham gia giao thông

thì đa phần là lỗi người dân vô tư không đội mũ bảo hiểm tham gia giao thông
hà nội chốt chặn tại địa bàn huyện sóc sơn
thì đa phần là lỗi người dân vô tư không đội mũ bảo hiểm tham gia giao thông
hà nội chốt chặn tại địa bàn huyện sóc sơn

thì đa phần là lỗi người dân vô tư không đội mũ bảo hiểm tham gia giao thông